Xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả các mô hình an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đáp ứng theo phương châm 4 tại chỗ.
Vận động ít nhất 2% hộ gia đình có cá nhân tình nguyện tham gia hoạt động phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, với mục tiêu phòng ngừa và không để xảy ra cháy lớn gây thiệt hại về người trong các khu dân cư.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Nhờ đó mà thiệt hại do cháy gây ra được giảm thiểu đáng kể.
Phương châm 4 tại chỗ đang được phát huy rất hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy, với sự tham gia của đông đảo người dân bằng nhiều mô hình cách làm sáng tạo.
Mà nổi bật là tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng đang được lan tỏa tại nhiều tỉnh, thành phố.
Phố Lãn Ông, phường Hàng Bồ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Ngõ nhỏ chỉ có thể đủ cho một người đi qua.
Hệ thống đường dây điện chằng chịt, rối như tơ vò.
Nguy cơ cháy thường trực.
Nếu có xảy ra thì rất khó cho lực lượng chức năng tiếp cận hiện trường.
Từ khi điểm chữa cháy công cộng được lắp đặt trong khu nhà như thế này, người dân cũng phần nào yên tâm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Thế này thì tốt quá, bởi vì là rất là cần thiết cho các hộ gia đình ở trong cái khu nhỏ, ngõ nhỏ và phố hẹp.
Thế nên là rất là cần thiết những cái trang bị này.
Theo tôi nghĩ là ví dụ như là nhiều thì cứ.
Mỗi ngõ được một cái.
Là tốt nhất.
Nhưng mà thôi không có nhiều thì hai ba ngõ.
Nói chung một cái như thế này là rất là phù hợp với lại các cái phố cổ.
Vừa tiện lợi mà nhỏ bé mà kịp thời.
Những hẻm có chiều sâu từ 50 mét trở lên, xe chữa cháy không tiếp cận được sẽ được lắp đặt điểm chữa cháy công cộng.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm hiện đã có 1.013 điểm chữa cháy công cộng lắp đặt tại 813 ngõ sâu.
Nhân dân cùng tham gia đóng góp với chính quyền.
Với mong muốn những điểm chữa cháy công cộng sẽ được lắp đặt tại 100% các ngõ hẻm để công tác chữa cháy được chủ động ngay từ lúc ban đầu.
Những cái gỗ được mình dùng luôn, mình vừa lắc lộn này đấy. Đấy. Vâng.
Không, nhẹ thôi. Đấy, để cho cái bọt trong này.
Là vì mình treo đây nó hay bị lắng. Vâng.
Cái hiệu quả để mà sử dụng những cái này nếu mà thực tiễn có thể xảy ra thì nó cũng rất là nhanh chóng và đạt cái hiệu quả cao.
Và nếu mà nói về tâm tư của cán bộ nhân dân ở địa bàn tổ dân phố thì chúng tôi không mong muốn cháy xảy ra để mà phải sử dụng cái này.
Cũng như là Bác Hồ nói rằng là lực lượng phòng cháy chữa cháy mà thất nghiệp ấy.
Có nghĩa là không để xảy ra cháy nổ thì điều mà tốt đẹp nhất, bởi vì nó sẽ không ảnh hưởng tới vấn đề tính mạng sức khỏe của người dân.
Nhưng mà mặc dù nói vậy nhưng chúng ta vẫn phải chủ động để chúng ta đối phó với tình huống có thể xảy ra.
Cũng theo phương châm là đi từng ngõ.
Gõ từng nhà để làm công tác tuyên truyền tới từng hộ gia đình, tới từng nhân khẩu ở trên địa bàn phường.
Và để tuyên truyền để cho các hộ nhân khẩu nâng cao lên về cái công tác phòng ngừa về phòng cháy cháy.
Kể cả địa bàn như thế nào đều cần phải con người của tại từng địa phương, từng nhà đấy phải nêu cao tinh thần trách nhiệm hơn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Để chung tay xây dựng một xã hội.
Đảm bảo hơn về công tác phòng ngừa cháy nổ.
Thay đổi được nhận thức của người dân về công tác phòng cháy chữa cháy không phải là công việc có thể thành công trong ngày một ngày hai.
Tìm ra những mô hình thiết thực, tuyên truyền, vận động với nhiều cách thức phù hợp với từng đối tượng khác nhau.
Lực lượng công an tại cơ sở bằng rất nhiều cố gắng đã từng bước nâng cao trách nhiệm của người dân trong việc tự bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho gia đình mình.
Công tác phòng cháy chữa cháy ba.
Trong 3 phút đầu là hết sức quan trọng.
Nếu mình chữa là chữa được ngay.
Tới đây tổ dân phố cũng phải lắp thêm một số điểm nữa.
Nhất là những cái chỗ mà ngóc ngách mà xe cứu hỏa không thể vào được.
Những cái việc này là thiết thực lắm mà dân cũng ủng hộ.
Ủy ban các cấp, thế rồi bà con cũng rất là quan tâm vào cuộc để triển khai thực hiện cái mô hình này một cách có hiệu quả. Thế và qua.
Triển khai đánh giá thì cho rằng đây là một cái mô hình có hiệu quả.
Vì ở trong các cái ngõ, ngõ nhỏ, ngõ sâu 50 m là có một cái điểm để trang thiết bị phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Thế mà khi có cái sự cố cháy nổ xảy ra trong ngõ sâu này thì khó để mà tiếp cận nhanh.
Thì lực lượng tại chỗ dùng cái phương tiện mà trang bị tại cái điểm chữa cháy công cộng này xử lý ngay từ ban đầu.
Rất là có hiệu quả về cái công tác phòng cháy cháy.
Chí Minh cũng đang nhân rộng và phát huy rất hiệu quả vai trò của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên 7 khu phố của phường Tân Hưng Thuận, quận 12 đã triển khai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Tập trung ở các ngõ hẻm sâu, xe chữa cháy không thể tiếp cận như thế này.
Nhận thấy lợi ích thiết thực, địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đến nay đã thành lập được hơn 600 tổ liên gia và 590 điểm chữa cháy công cộng.
Những tháng gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hơn 40 vụ cháy.
Một nửa trong số này đã được các tổ liên gia kịp thời xử lý nên không có vụ cháy nào gây thiệt hại đáng kể về người và tài sản. Lúc mà chưa có liên gia đó thì nghe nó cháy nổ, bà con ai ai cũng sợ, ai cũng không dám ra sân phong. Còn bây giờ nghe nó tiếng.
Chuông thì bà con ở ai cũng không có sợ gì, không ngại gì hết, ai cũng cầm bình chạy ra phụ chữa cháy. Trong thời gian vừa qua thì Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động và triển khai rất là quyết liệt các cái mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Đặc biệt là xác định cái thời gian vàng trong công tác chữa cháy.
Có nghĩa là phải dưới 5 phút từ khi xảy ra cháy, phải huy động mọi nguồn lực tối đa lực lượng phương tiện tại chỗ để xử lý ngay từ ban đầu.
Sử dụng thành thục các phương tiện chữa cháy tại chỗ.

Ngay từ khi đám cháy mới phát sinh, các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy trong khu dân cư đã trở thành cánh tay nối dài, là hạt nhân giữ cho công tác phòng cháy chữa cháy từ cơ sở được thực chất và hiệu quả hơn.
Toàn quốc hiện có hơn 2.000 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy và hơn 1.900 điểm chữa cháy công cộng, cho thấy nỗ lực rất lớn của lực lượng công an trong tuyên truyền hướng dẫn.
Đồng hành cùng người dân lan tỏa tinh thần tự giác, bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy từ mỗi khu dân cư, mỗi hộ gia đình.
Trong năm 2023 này sẽ tập trung cao độ để xây dựng cái mô hình tổ liên gia an toàn về phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ này.
Và mục tiêu của chúng tôi phấn đấu là đến tháng 6, đến 31 tháng 6 năm 2023 thì 100% các hộ gia đình để ở kết hợp với sản xuất kinh doanh sẽ nằm trong các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và như vậy là các tổ liên gia này sẽ có từ 5 đến khoảng tầm 5 đến 15, thậm chí 20 nhà, 20 hộ gia đình để kết hợp với nhau để tạo thành một cái tổ.
Từ cái việc là sẽ được tuyên truyền phổ biến kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy, được phổ biến và được hướng dẫn việc trang bị các phương tiện phòng cháy cháy.
Được phổ biến về hướng dẫn về cái sử dụng các phương tiện thiết bị được trang bị cho các nhóm hộ gia đình đó.
Và như vậy là nếu như có xảy ra sự cố thì sẽ
Rất chủ động trong việc là xử lý tình huống.
Thủ tướng Chính phủ chỉ thị năm 2023, mỗi hộ gia đình có ít nhất một người được tập huấn kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng chính là nhiệm vụ đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến hành khẩn trương tới tận từng khu, cụm dân cư.
Để người dân không chỉ được nâng cao về ý thức mà kỹ năng xử lý sự cố cũng được nâng lên một bậc.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình những kỹ năng thoát nạn và xử lý sự cố ngay từ lúc mới phát sinh.
Từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đừng để đến khi có thương vong về người thì câu nói giá như sẽ trở nên quá muộn.
Ở đô thị rất phổ biến dạng nhà ống, chỉ có một cửa ra vào kiêm lối thoát hiểm.
Khi xảy ra cháy hết sức nguy hiểm.
Khi phát hiện cháy, phải bình tĩnh, suy xét, báo động cho tất cả mọi người mau chóng thoát ra ngoài.
Nếu cửa ra bị lửa khói bao trùm, cần tìm lối thoát khác.
Qua ban công, qua cửa sổ sang nhà bên cạnh, dùng thang thoát xuống mặt đất.
Chỗ lối thoát lên mái nếu được. Tuyệt đối không núp trong phòng hay nhà vệ sinh.
Nếu buộc phải băng qua lửa, hãy dùng chăn ướt quấn quanh người để thoát ra ngoài.
Nếu phải băng qua khói, hãy dùng khăn ướt che kín miệng mũi và cúi thật thấp để tránh ngạt khói, men theo tường đến lối thoát an toàn.
Biết cách thoát nạn, bạn có thể cứu được mình và mọi người.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.